Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Chương trình Điểm báo ngày hôm nay xin được mở đầu bằng bài viết.
Cẩn trọng khi thay đổi ca từ, chuyên mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Thời gian qua, trên một số địa chỉ truyền thông và sân khấu biểu diễn xuất hiện tình trạng thay đổi, chế, nhại ca từ của những ca khúc nổi tiếng vốn quen thuộc với công chúng.
Trong đó, ca từ của một số ca khúc hoàn toàn bị biến dạng so với nguyên tác.
Đây là một vấn đề cần quan tâm không chỉ bởi chuyện vi phạm bản quyền mà còn là sự tôn vinh, giữ gìn giá trị của một sản phẩm văn hóa.
Từng góp phần thỏa mãn nhu cầu thẩm mỹ, bồi đắp tâm hồn nhiều thế hệ công chúng âm nhạc.
Báo Thanh Niên số ra hôm nay nêu thông tin chiều tối nay tâm bão số 3 đổ bộ vào Hải Phòng, Quảng Ninh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lúc 16 h ngày 1 tháng 8, tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc và 110,7 độ Kinh Đông.
Cách đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng khoảng 330 km về phía đông.
Vùng gần tâm bão có sức gió cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 12.
Dự báo đến 16 giờ hôm nay mùng 2 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,4 độ Vĩ Bắc và 108 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Chiều tối nay, bão số 3 sẽ đổ bộ vào khu vực các tỉnh Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, bão số 3 đổ bộ vào bờ với sức gió không quá mạnh.
Nhưng hoàn lưu bão sẽ gây ra một đợt mưa lớn liên tục kéo dài từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 4 tháng 8.
Nhìn thẳng vào khó khăn để tìm cách tháo gỡ là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo.
Chủ trì cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 7 năm 2019 diễn ra chiều ngày 1 tháng 8.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Tình hình kinh tế xã hội 7 tháng đầu năm có nhiều điểm sáng.
Tuy vậy, tiến độ giải ngân vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước vẫn chưa cải thiện nhiều.
Giá cả một số mặt hàng nông sản giảm.
Quan điểm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là nhìn thẳng vào sự thật.
Không lùi bước trước những khó khăn, thách thức.
Kiên định mục tiêu kế hoạch.

Lâu nay, xây dựng không phép xảy ra tràn lan tại một số quận huyện vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt cán bộ công chức huyện, xã liên tục bị kỷ luật vì để xảy ra sai phạm đất đai xây dựng.
Thế nhưng tại sao tình trạng xây dựng không phép vẫn diễn ra?
Cần nhà ở dân liều xây không phép là nội dung chính bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Một tháng nay, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhiều hội nghị, cuộc họp.
Vạch rõ bản chất việc xây dựng nhà không phép, sai phép.
Nhiều nguyên nhân như cán bộ, công chức quản lý buông lỏng, sai phạm, đầu nậu, co đất thao túng được chỉ ra.
Nhưng theo ghi nhận của phóng viên báo Tuổi Trẻ, bất cập quy hoạch, thiếu đất ở là một trong những nguyên nhân lớn.
Dẫn đến tình trạng xây nhà không phép tràn lan, khó kiểm soát ở vùng ven.
Liên quan đến việc triển khai chậm trễ 5 dự án xử lý rác trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Cảnh báo, đến năm 2020, nguy cơ Hà Nội ngập trong rác.
Trung bình mỗi ngày thành phố Hà Nội phát sinh khoảng 6.500 tấn chất thải rắn sinh hoạt.
Và mới chỉ có khoảng 11% được thu gom, xử lý bằng phương pháp đốt, không phát điện.
Số còn lại phần lớn được chuyển đến các khu xử lý rác để chôn lấp.
Theo dự báo, đến năm 2020, lượng rác thải phát sinh trên địa bàn thành phố tăng lên khoảng 8.500 tấn một ngày đêm.
Với lượng rác khổng lồ như vậy, nhưng cả năm dự án xử lý rác dù đã được thành phố chấp thuận đầu tư đều chậm tiến độ hoặc đang mời thầu.
Trước thực trạng diện tích chôn lấp rác thải sinh hoạt ngày càng bị thu hẹp, các khu xử lý tập trung của thành phố.
Phải hợp nhất các ô chôn lấp làm tăng các nguy cơ ô nhiễm môi trường, rất cần thành phố vào cuộc quyết liệt.
Hạn chế lao động trẻ em, thay đổi nhận thức xã hội là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Đại biểu Nhân dân.
Hiện nay cả nước vẫn còn 9,6% số trẻ em phải lao động sớm, gây ra nhiều hệ lụy cho bản thân, gia đình và xã hội.
Nguyên nhân dẫn đến khó xử lý lao động trẻ em.
Nhiều đại biểu cho rằng, mặc dù Bộ Luật Lao động năm 2012 đưa ra các nguyên tắc, điều kiện chặt chẽ về sử dụng lao động chưa thành niên.
Tuy nhiên, Bộ Luật Lao động 2012 mới chỉ đưa ra quy định về thời giờ làm việc đối với người dưới 15 tuổi nói chung.
Mà không có quy định về thời giờ làm việc đối với người dưới 13 tuổi.
Bên cạnh đó, việc tuyên truyền nâng cao nhận thức ở cấp cơ sở về bảo vệ trẻ em trước hành vi cưỡng bức lao động trẻ em vẫn chưa thực sự được quan tâm.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.